Sở Y tế, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hòa Bình đã làm việc tại xã Trung Sơn, huyện Lương Sơn.
Về công tác dập dịch chó dại đang xảy ra trên địa bàn.
Đây là địa phương có 4 người trong một gia đình bị chó dại cắn.
Sau đó hai người đã tử vong do chủ quan không tiêm phòng.
Ngày 6 tháng 2 vừa qua, anh Bùi Văn Tuấn, 32 tuổi, xóm Lộc Môn, xã Trung Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Bị chó nhà nuôi cắn vào mu bàn tay trái.
Sau đó con chó tiếp tục cắn vợ anh Tuấn là chị Đặng Thị Hạnh và con trai Bùi Văn Tùng, con gái Bùi Ý Như.
Nhưng gia đình không xử lý vết thương, không đến các cơ sở y tế tiêm vaccine phòng chống bệnh dại.
Đến ngày 2 tháng 4, sau khi phát dại, anh Bùi Văn Tuấn đã tử vong.
Ngày hôm sau, mùng 3 tháng 4, thì cháu Bùi Văn Tùng cũng tử vong.
Hiện hai mẹ con là chị Hạnh và con gái Ý Như đang được tiêm vaccine và theo dõi tại trạm y tế xã Trung Sơn.
Tối hôm mùng 2 ấy là cả nhà đi.
Chơi Tết về thì hai mẹ con đi xuống bếp lấy cam.
Em với con cún thì vừa bước lên thềm thì con chó nó cắn con cún, xong đến lượt em.
Xong bố bảo để xích vào để khỏi nó cắn người khác.
Bố tóm vào cổ nó lại ngoạch quay lại nó cắn bố.
Ngay sau vụ việc xảy ra, để ngăn ngừa dịch bệnh dại có thể lan rộng.
Các cấp chính quyền địa phương đã có báo cáo kịp thời, tham mưu đến Sở Y tế.
Ban phòng chống dịch tỉnh Hòa Bình phối hợp triển khai các hoạt động giám sát trực tiếp.
Tại cộng đồng.
Tôi cũng khuyến cáo là trong cái thời gian tới thì.
Đối với ngay cụ thể trực tiếp tại trên địa bàn của xã Trung Sơn, huyện Lương Sơn.
Thì cũng sẽ mở rộng các cái phạm vi là điều tra đối với các cái hộ lân cận.
Các thôn lân cận cũng như là các địa bàn vùng lân cận trước cái tình hình là cái tập tục về nuôi chó rồi là thả rông.
Trong thời gian tới đây phải tổ chức tiêm triệt để những cái con chó còn lại.
Mà trong cái kỳ tiêm đợt 1 chưa hoàn thành 100%.
Các cơ quan chức năng địa phương đã khẩn trương triển khai các hoạt động như giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh dại tại địa bàn.
Tổ chức tư vấn và tiêm vaccine cho người phơi nhiễm với virus dại.
Tiếp tục truyền thông cho người dân hiểu biết về bệnh dại, đường lây truyền, cách phòng chống, cách xử lý vết thương khi bị chó mèo cắn.